Thời gian qua, lực lượng công an cơ sở trên cả nước đã triển khai thực hiện quyết liệt các biện pháp ngăn chặn, ứng trực 24 trên 24 giờ tại các điểm cách ly, chốt kiểm soát, chủ động mưu trí trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật. Sau đây là ghi nhận tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trong 2 ngày mùng 5, mùng 6 tháng 4, liên tiếp bắt khẩn cấp hai đối tượng Trần Văn An bị truy nã về trộm cắp tài sản và đối tượng Nguyễn Văn Bắc bị truy nã về tội cướp giật tài sản.
Ngày 10 tháng 4, bắt khẩn cấp và tạm giữ đối tượng Vũ Thị Lan về tội trộm cắp tài sản tại chợ đầu mối phía Nam. Đối tượng này đã có 6 tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản và mới ra tù tháng 5 năm.
Xeo nhờ đưa sang Trung Quốc. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.